Vào lúc rạng sáng ngày hôm nay, một đám cháy bùng lên tại căn nhà trong hẻm ở quận 4 tp hcm.
Làm một bé gái 8 tuổi tử vong và 5 xe máy cùng nhiều tài sản bị hư hỏng.
Lực lượng chức năng hướng dẫn 10 người bên trong đã thoát ra ngoài an toàn.
Thông tin ban đầu vào khoảng 3 giờ 35 phút rạng sáng ngày hôm nay.
Người dân phát hiện căn nhà trong hẻm trên đường Tôn Thất Thuyết, phường 15, quận 4.
Xảy ra hỏa hoạn nên đã hô hoán tìm cách dập lửa và báo với cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Đã điều động nhiều phương tiện và cán bộ chiến sĩ từ ba đơn vị xuống hiện trường.
Triển khai chữa cháy cứu người mắc kẹt ở bên trong.
Đến 4 giờ 25 phút đám cháy được dập tắt hoàn toàn và nguyên nhân đang được lực lượng công an điều tra làm rõ.